Mới đây, các buổi tối trên các tuyến đường chính của thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã xuất hiện những thanh niên đi xe máy lạng lách, đánh võng, tụ tập đông người, phóng xe tốc độ cao, gây náo loạn đường phố, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông cho mọi người.
Ngay sau khi nắm được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an thành phố đã triển khai các giải pháp mạnh tay, chấn áp đối với hành vi này.
Sau hơn một tháng ra quân, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và kế hoạch vây bắt cụ thể, lực lượng chức năng đã xử lý hơn 100 trường hợp vi phạm, tạm giữ 80 phương tiện.
Điều đáng nói là người thực hiện các hành vi đó lại chủ yếu là các em học sinh đến từ các tỉnh thành lân cận như Hà Nội, Vĩnh Phúc. Quá trình giải quyết, chúng tôi đã tiến hành là mời các em ở lứa tuổi thanh thiếu niên cũng như là đại diện gia đình của các em đến để chúng tôi có biện pháp tuyên truyền, răn đe giáo dục.
Chúng tôi cũng có cái biện pháp thứ tiếp theo nữa là chúng tôi sẽ phối hợp với chính quyền địa phương cũng như là các nhà trường để có cái biện pháp là tuyên truyền giáo dục ngay tại cơ sở.
Việc các thanh thiếu niên còn ngồi trên ghế nhà trường tổ chức đi xe gắn máy khi chưa đến tuổi sẽ tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Gia đình các em cần có biện pháp để giáo dục, quản lý con em trong việc chấp hành những quy định về an toàn giao thông để bảo vệ tính mạng, tài sản cho bản thân và cho mọi người.